Sáng ngày 28 tháng 2, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố bị can, bắt thêm một đối tượng trong đường dây từ thành phố Hải Phòng và Đắk Lắk hoạt động tín dụng đen chuyên cho vay nặng lãi.
Đối tượng là Đỗ Văn Sĩ, 26 tuổi, trú tại quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng.
Trước đó, ngày 13 tháng 2, Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã khởi tố 3 đối tượng về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Gồm Lê Mạnh Cường 32 tuổi, Phạm Xuân Quang 26 tuổi và Đỗ Văn Dũng 22 tuổi, cùng trú tại thành phố Hải Phòng.
Bước đầu, Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ từ tháng 9 năm 2019 đến tháng 12 năm 2019.
Nhóm đối tượng này đã cho 74 người dân ở tỉnh Đắk Lắk vay với tổng số tiền lên đến 815 triệu đồng.
Lãi suất cho vay từ 182,5% đến 243,3% một năm.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ.